Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị và các bạn.
Trong 2 tuần làm việc gần nhất tại kỳ họp thứ 11 Quốc hội khóa 13.
Quốc hội đã chính thức bầu và phê chuẩn các chức danh chủ chốt của nhà nước.
Các đại biểu Quốc hội cũng như cử tri đều đánh giá cao năng lực, uy tín cũng như bày tỏ sự tín nhiệm đối với những cá nhân được phê chuẩn.
Ngày 31 tháng 3, sau khi được Quốc hội phê chuẩn.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tuyên thệ trước Quốc hội. Trước cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của
Ngày 2 tháng 4, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã được Quốc hội tín nhiệm bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã nhận được sự tán thành và tín nhiệm cao của các đại biểu cũng như cử tri cả nước.
Cái nhiệm kỳ này chúng ta thấy là.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đã tuyên thệ trước quốc hội
Thì nó rất nhiều cái mà chúng ta thấy nó có một cái thể là khẳng định là.
Một trong những cái lần, nếu tôi nhớ không lầm là một cái lần mà có thể là đặc biệt có những cái dấu ấn mới.
Và tôi nghĩ là cái dấu ấn mới trong lịch sử Việt Nam.
Tôi lấy ví dụ như là như chúng ta thấy là một nữ ủy viên Bộ Chính trị được bầu là chủ tịch Quốc hội.
Đây là lần đầu tiên.
Mà từ một đồng chí bộ trưởng.
Bộ Công an.
Cái cương vị đó bước qua một cái cương vị chính thức là chủ tịch nước.
Tôi cho rằng là đây là một cái.
Một cái dấu ấn.
Để lại trong lịch sử.
Ngay sau đó, ngày 7 tháng 4.
Quốc hội chính thức bầu và phê chuẩn chức danh Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã được bầu làm Thủ tướng Chính phủ.
Với những kết quả đã đạt được.
Cử tri cả nước và các đại biểu Quốc hội.
Đều kỳ vọng vào đội ngũ lãnh đạo.
Mới của nhà nước.
Sẽ tạo nên những bước đột phá.
Những chuyển biến mạnh mẽ.
Đưa đất nước đi lên trong thời gian tới.
Tôi tin chắc là với cái sự.
Của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Cùng với các thành viên chính phủ.
Sẽ đưa ra những cái giải pháp.
Tích cực để vượt qua mọi khó khăn.
Thử thách và dẫn dắt.
Kinh tế của Việt Nam.
Sẽ tăng trưởng.
Và chúng ta sẽ.
Thành công hơn.
Đó là những điều tôi kỳ vọng.
Tin rằng là đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Nếu mà cái cương vị mới.
Thì chắc là đồng chí có tinh thần tốt hơn.
Mang cái tinh thần của Quốc hội.
Khóa mới này các bạn.
Thế và mang cái tinh thần của.
Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ.
12 vừa rồi cũng có rất nhiều.
Cái nét mới rất.
Đặt những vấn đề rất quyết liệt.
Trong đó vấn đề tham nhũng, vấn đề kinh tế đất nước.
Vấn đề bảo vệ.
Bảo vệ biển đảo.
Bên cạnh các chức danh chủ chốt.
Quốc hội cũng đã bầu các phó chủ tịch Quốc hội.
Và các ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đồng thời xem xét bầu.
Và phê chuẩn một số chức danh khác.
Như Phó Chủ tịch nước.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phó Thủ tướng Chính phủ.
Và các thành viên của chính phủ.
Những người đang bị tạm giam.
Những người đang chấp hành biện pháp.
Đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc.
Cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Cũng sẽ được ghi tên vào danh sách cử tri.
Để bầu đại biểu Quốc hội.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Đây là một trong những điểm mới được bổ sung.
Trong luật bầu cử đại biểu Quốc hội.
Và Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhằm mở rộng quyền bầu cử của cử tri.
Tôn trọng quyền con người và quyền của công dân.
Người đi bầu cử.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Về công tác chuẩn bị cho ngày hội trọng đại này.
Đối với những cử tri đặc biệt này.
Trại tạm giam Công an tỉnh Ninh Bình.
Những người đang bị tạm giam.
Để phục vụ công tác điều tra.
Hoặc chờ ngày ra xét xử.
Trên thực tế, họ đã bị hạn chế một số quyền cơ bản.
Nhưng vẫn còn quyền công dân.
Nên vẫn được tham gia bầu cử.
Những buổi tuyên truyền như thế này.
Được trại tạm giam tiến hành liên tục.
Trong những ngày gần đây.
Để giúp những cử tri đặc biệt này.
Có đầy đủ thông tin về các ứng cử viên.
Về quy định, thể lệ.
Và thực hiện việc bỏ phiếu đúng quy định.
Được các thầy cô thường xuyên.
Phổ biến và chỉ dẫn.
Thì bọn em thông qua.
Được báo chí.
Rồi là tivi.
Cũng được biết thêm về.
Luật bầu cử.
Cái quy trình.
Để bầu cử.
Thì là một người học viên.
Cũng như là một người công dân của nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thì là bọn em sẽ cố gắng hết sức.
Và sẽ nói lên tiếng nói của mình.
Qua những lá phiếu.
Dành cho những người ứng cử.
Vào Hội đồng nhân dân các cấp.
Cũng như là đại biểu Quốc hội.
Tại Trung tâm chữa bệnh giáo dục.
Và Lao động Xã hội tỉnh Ninh Bình.
Không khí những ngày này.
Cũng có phần rộn ràng hơn.
ngay từ những ngày đầu năm hai nghìn mười sáu
Trên cơ sở theo dõi thông tin.
Từ phương tiện thông tin đại chúng.
Trung tâm đã tổng hợp nội dung quan trọng.
Của luật bầu cử.
Kịp thời tuyên truyền tới học viên.
Qua các buổi sinh hoạt hàng ngày.
Bầu cử năm nay.
Chúng tôi đã tổ chức được 3 lần bầu cử.
Các lần trước.
Năm 2007 và năm 2010.
Thì ở đây thành lập riêng một tổ bầu cử.
Và tổ bầu cử của chúng tôi.
Có khoảng 400 cử tri.
Gồm có cả cán bộ, toàn thể cán bộ và học viên của trung tâm.
Và các lần trước.
Tổ chức thì làm rất tốt cái công tác bầu cử.
Và cũng là một cái tổ bầu cử.
Mà được coi như là các cái đơn vị bầu cử cấp trên.
Khen về cái việc tổ chức bầu cử cho học viên.
và chúng tôi cũng đã tổ chức được
Tuyên truyền rõ cái quyền, nghĩa vụ của học viên.
Được tham gia bầu cử như một công dân bình thường.
Thực tế tại các trại tạm giam.
Các cơ sở điều trị bắt buộc cho thấy.
Các đối tượng thuộc nhiều thành phần khác nhau.
Nên công tác tuyên truyền gặp không ít khó khăn.
Bên cạnh đó.
Các hoạt động chuẩn bị cho bầu cử.
Được tiến hành khẩn trương, hiệu quả.
Nhưng phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Không ảnh hưởng đến công tác điều tra, phá án.
Năm nay theo luật mới.
Thì ngoài số lượng cán bộ chiến sĩ.
Phải đảm bảo 100%.
Thì đơn vị phải đảm bảo cho 100.
Can phạm nhân.
Được bầu cử.
Đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân tỉnh.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Cái khó khăn lớn nhất.
Hiện nay là.
Số lượng can phạm nhân thì lớn.
Số lượng từng dãy buồng giam thì nhiều.
Nhưng từng dãy buồng giam thì có nhiều buồng giam.
Và về mặt nguyên tắc.
Thì không được tập hợp.
Tất cả số can phạm nhân để tổ chức học một lớp.
Do đó.
Đơn vị đã khắc phục bằng cách.
Yêu cầu cán bộ quản giáo.
Tăng cường về công tác.
Quán triệt phổ biến các văn bản đến cho can phạm nhân.
Đảm bảo cho họ hiểu.
Được các quy định, mặt khác.
Đảm bảo để thực hiện, họ thực hiện đúng theo.
Các quyền mà pháp luật.
Đã cho phép họ bầu cử.
Trong đợt này.
Việc phổ biến những quy định về quyền lợi.
Nghĩa vụ tại các trại tạm giam.
Các cơ sở tập trung bắt buộc.
Nhằm giúp cho các đối tượng thực hiện tốt quyền lợi của mình.
Cũng như thể hiện sự tôn trọng.
Quyền con người và quyền công dân.
Của những cử tri đặc biệt này.
Bên cạnh đó, thông qua sự quan tâm ấy.
Giúp họ có thêm động lực để sớm trở về.
Với cuộc sống đời thường.
Thông tin mới nhất về vụ bắt cóc bé trai.
Xảy ra tại thị trấn Liên Hương.
Huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Vào chiều ngày 4 tháng 4 vừa qua.
Thì đến chiều ngày hôm qua ngày 7 tháng 4.
Công an tỉnh Bình Thuận đã tổ chức.
Buổi gặp gỡ với báo chí.
Để cung cấp thông tin chính thức.
Về vụ án bắt cóc trẻ em đặc biệt nghiêm trọng này.
Theo thông tin ban đầu vào chiều ngày 4 tháng 4.
Sau khi đi học về.
Em Nghi thay quần áo để đi học võ.
Ở trường tiểu học Liên Hương 2.
Đến tối gia đình không thấy em trở về.
Theo lời kể của người thân nạn nhân.
Thì vào khoảng 21 giờ.
Anh Phan Khắc Dũng là cha của nạn nhân.
Nhận được tin nhắn từ một số điện thoại lạ.
Với nội dung đòi tiền chuộc 200 triệu đồng.
Đến 2 giờ sáng ngày 5 tháng 4.
Gia đình mang 60 triệu hẹn gặp.
Để giao cho đối tượng bắt cóc.
Lấy tiền xong, đối tượng bắt cóc rời đi.
Và yêu cầu không được báo công an.
Nếu không sẽ giết em Nghi.
Gia đình xác định đối tượng bắt cóc em Nghi.
Là Trần Bảo Vũ, 23 tuổi.
Là bạn thân của anh trai nạn nhân.
Cùng chú tại địa phương.
Từ Tết đến nay, đối tượng thường lui tới.
Ăn ở trong gia đình rất thân thiết.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào trưa ngày 6 tháng 4.
Công an tỉnh Bình Thuận đã bắt được đối tượng Vũ.
Và chiều cùng ngày, đối tượng Vũ khai nhận.
Với cơ quan điều tra đã giết em Nghi.
Bằng dây đai áo võ.
Và vùi xác nạn nhân trong cát ở khu rừng dương.
Xã Bình Thạnh ngay trong đêm bắt cóc.
Và sáng ngày hôm qua.
Cơ quan chức năng đã khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi nạn nhân để điều tra vụ án.
Vâng, xin được chia sẻ nỗi đau.
Cùng gia đình cháu bé.
Và kẻ thù ác sẽ phải chịu sự trừng trị thích đáng.
Pháp luật.
Dù không mong muốn điều tương tự sẽ xảy ra với bất kỳ ai trong chúng ta.
Tuy nhiên xin được lưu ý với quý vị và các bạn.
Nếu người thân bị bắt cóc.
Điều đầu tiên chúng ta phải trình báo công an.
Tuyệt đối không nên nghe theo kẻ bắt cóc.
Đưa tiền chuộc.
Vì không ai có thể biết trước được liệu khi nhận được tiền.
Thì chúng có trả con hay không?
Hay là tiếp tục đòi tiền chuộc.
Hoặc giết con tin để diệt khẩu.
Vâng, tôi cũng đồng ý với chị Hạnh.
Và đó là điều mà tất cả mọi người cần lưu ý.
Và nếu mà khi có sự việc xảy ra.
Thì ngoài cơ quan công an.
Có thể gọi đến đường dây nóng.

Đây là đường dây nóng duy nhất tư vấn bảo vệ trẻ em miễn phí.
Được nhà nước cung cấp và hoạt động.
Từ năm 2014 đến nay.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Một đường dây chuyên tổ chức tiêu thụ xe máy phi pháp.
Vừa bị phát hiện, bắt giữ.
Sáu đối tượng trong đường dây này đã bị bắt tạm giam.
Đây là chiến công của cơ quan công an.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Sáu đối tượng bị bắt giữ.
Gồm Đinh Văn Dương, Đinh Văn Tâm.
Cùng trú huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Phan Tuấn Khoa, trú quận Ba Đình, Hà Nội.
Nguyễn Thị Hải, trú huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Trọng Đức, trú quận Tây Hồ.
Và Đào Văn Đức, trú huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Trước đó chiều ngày 29 tháng 3.
Tổ công tác công an phường Phúc Diễn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đã phát hiện hai đối tượng.
Đinh Văn Dương và Đinh Văn Tâm.
Đang đứng tại đường Nguyễn Văn Tiến Dũng.
Quận Bắc Từ Liêm có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện chiếc xe máy Honda Way.
Biển kiểm soát 37N1 58001.
Của Dương và Tâm.
Không có giấy đăng ký mô tô theo quy định.
Và biển kiểm soát cũng là giả.
Từ đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Bắc Từ Liêm đã đấu tranh làm rõ.
Ổ nhóm chuyên tiêu thụ xe mô tô từ hoạt động trộm cắp.
Bọn chúng thường sử dụng mạng xã hội.
Để giao dịch mua bán và tìm nguồn xe phi pháp.
Riêng đối tượng Nguyễn Thị Hải.
Tham gia đường dây như vai trò đại lý tiêu thụ.
Và được hưởng hoa hồng theo số xe tiêu thụ được.
Cơ quan công an đã thu giữ xe máy.
Không rõ nguồn gốc.
Một đăng ký xe máy và một chứng minh nhân dân.
Mang tên Nguyễn Thành Luân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an quận Bắc Từ Liêm.
Tiếp tục điều tra truy xét.
Tiếp sau đây là cụm thông tin đáng chú ý.
Tại các địa phương.
Khoảng 20 giờ tối ngày 6 tháng.
Trên địa bàn huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra gió lốc.
Khiến 22 nhà bị hư hỏng, tốc mái.
Và làm ảnh hưởng đến đời sống và tài sản.
Của nhân dân các xã thị trấn.
Trên địa bàn huyện.
Tại xã Lao Trải, gió lốc đã làm tốc mái.
Hộ gia đình hư hỏng.
Gió lốc còn làm ảnh hưởng đến hoa màu và gia súc.
Gia cầm của bà con nhân dân trong xã.
Còn tại xã Khao Mang.
Gió lốc đã làm 6 hộ gia đình bị hỏng toàn bộ nhà cửa.
Ngoài ra tại các xã.
Chế Cu Nha, La Bán Tẩn và Cao Phạ.
Gió lốc cũng gây thiệt hại.
Hoa màu và chuồng trại chăn nuôi.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai.
Cấp ủy, chính quyền các địa phương đã kịp thời.
Đến kiểm tra nắm tình hình thiệt hại.
Động viên các hộ gia đình bị ảnh hưởng.
Và khẩn trương khắc phục hậu quả.
Giúp các hộ dân ổn định cuộc sống.
Còn tại Quảng Ngãi, vào khoảng 15 giờ chiều qua.
Một đám cháy lớn đã xảy ra.
Tại trung tâm điện máy Quang Lợi.
Ở xã Đức Nhuận, huyện Mộ Đức.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ công an và cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy tham gia dập tắt lửa.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Quảng Ngãi.
Đã huy động gần 10 xe chữa cháy chuyên dụng.
Và hơn 50 cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Hàng ngàn tivi, tủ lạnh và đồ điện tử.
Được đưa ra ngoài.
Trong đó nhiều máy điện tử bị cháy hư hỏng.
Đến khoảng 17 giờ chiều ngày hôm qua.
Ngày 6 tháng 4, ngọn lửa đã cơ bản.
Được khống chế và dập tắt.
Theo ước tính ban đầu, tổng thiệt hại.
Do vụ cháy gây ra gần 10 tỷ đồng.
Cuối tháng 3 vừa qua, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Công bố quy hoạch dự án khu di tích.
Đồi Trung Sơn tại thôn Trung Sơn.
Xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Với mức đầu tư dự kiến khoảng 50 tỷ đồng.
Trong đó kinh phí bồi thường giải tỏa.
tỷ đồng. Điều đáng nói.
Ngay khi thông tin được đưa ra, khu đồi lịch sử.
Trung Sơn hơn 300 năm tuổi.
Là nơi che giấu cán bộ chiến sĩ.
Trong các cuộc kháng chiến của dân tộc.
Được người dân bảo vệ qua bao đời.
Bằng hương ước làng xã.
Nay đang trong tình cảnh bị chặt phá.
Nham nhở để lấy diện tích đắp.
Những ngôi mộ giả với ý đồ trục lợi.
Khi di dời giải tỏa.
Nằm sát bìa rừng.
Những ngôi mộ vừa được xây lên.
Giang dở phần thô.
Đi sâu vào bên trong.
Những khu mộ với hàng chục ngôi mộ nhỏ.
Nằm san sát, được vun lên bằng cát trắng.
Tổng cộng cả cánh rừng.
Có khoảng 200 ngôi như thế.
Để có diện tích cho những khu mộ bất thường này.
Là những cây rừng.
Đã bị chặt phá, đốt cháy trơ gốc trước đó không.
Tôi biết sinh ra và lớn lên tôi biết là không có tình trạng nó xảy ra. Mấy trăm năm này là không có trường hợp này.
Nên xảy tình trạng này. Bởi vì là người dân là hết có đủ thành phần. Bởi vì người ta đắp mộ gió đây làm chi là lấy tiền giải tỏa. Rõ ràng những ngôi mộ chỉ vừa mới được đắp lên.
Với ý đồ trục lợi.
Đồng nghĩa với đó là việc khu đồi lịch sử.
Đang bị hủy hoại.
Trước thực trạng này, chính quyền địa phương đã triển khai tổ công tác.
Để tuần tra, chốt chặn bảo vệ khu rừng.
Cho dù là địa phương rất là khó khăn.
Nhưng mà từ khi công bố tới nay.
Được cái băng ải.
Là luôn luôn là có ở dưới kia là bóng người.
Ban đêm là chúng tôi tăng cường thêm hai nữa là 6.
Đặc biệt là có.
Thực hiện theo cái quyết định của Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố về tuần tra đêm.
83 94 ấy.
Có thêm cái tổ nó tiếp tục tuần tra kiểm soát.
Ở trên địa bàn.
Nhưng mà phải có cái quan tâm thêm tới cái Trung Sơn.
Theo ông Nguyễn Thu.
Thì công tác tuần tra bảo vệ.
Đã được triển khai từ trước khi có công bố quy hoạch.
Thực tế những bất cập vẫn đã diễn ra.
Bởi với những đối tượng có ý đồ trục lợi.
Chặt cây rừng, lập mộ giả.
Thông thạo địa hình.
Thì việc qua mặt lực lượng chức năng rất mỏng.
Không phải là việc khó.
Nếu như mà phát hiện.
Cái đối tượng nào.
Là xã có cái bài lên đây.
Ông làm được là ông phải tự phá đấy.
Ông trả lại cái hiện trạng ban đầu.
Những ngôi mộ giả.
Có thể dễ dàng san bỏ.
Nhưng những cây đã bị chặt.
Thì không thể lại tươi xanh.
Có lẽ trong lúc chờ đợi biện pháp hữu hiệu.
Từ chính quyền địa phương và cơ quan chức năng.
Thì không ai khác.
Những người dân tâm huyết với rừng.
Với lịch sử cha ông.
Sẽ phải cùng nhau bảo vệ lấy tài sản.
Có ý nghĩa lớn về tâm linh của chính mình.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an Nghệ An.
Vừa bắt quả tang cơ sở sản xuất giấm gạo.
Bằng công thức axit pha với nước.
Tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng cảnh sát môi trường đã tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát.
đang vận chuyển 30 thùng.
Dán nhãn mác là giấm gạo Kim Quỳnh.
Không có giấy tờ thủ tục chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ xe là anh Lê Văn Thanh.
Khai nhận mua số giống gạo trên.
Của một phụ nữ tên là Nguyễn Thị Kim.
Cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Tại cơ sở của bà Nguyễn Thị Kim.
Trú tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 146 thùng giấm gạo.
Ba chiếc can loại 20 l.
Trên can có dán nhãn là acid acetic.
Nghi có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc.
Số acid này được bà Kim khai là mua ở Huế.
Ngoài ra trong kho còn có hàng trăm chai nhựa.

Công thức sản xuất giấm được bà Kim thực hiện.
Là dùng acid pha với nước rồi đóng vào chai.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản và niêm phong.
Tạm giữ lấy mẫu phân tích số giống gạo trên.
Đồng thời hoàn tất các thủ tục.
Để xử lý các đối tượng về hành vi sản xuất.
Vận chuyển, mua bán thực phẩm giả.
Thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Thưa quý vị, giấm pha axit acetic gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đặc biệt là có tác động đến dạ dày.
Và để phân biệt được loại giấm kém chất lượng này.
Chúng ta hãy chú ý đến màu của giấm pha axit sẽ rất trong.
Cho dù được bảo quản từ 1 đến 3 năm.
Về mùi hương thì có sử dụng chất tạo mùi.
Không có mùi giống gạo đặc trưng.
Còn về vị thì chỉ có độ chua.
Chứ không có vị hài hòa giữa độ chua ngọt.
Biết được những thông tin để lựa chọn giấm an toàn.
Tuy nhiên là thực tế còn rất nhiều thực phẩm nguy hại.
Mà người tiêu dùng không thể nhận biết được.
Điển hình là tình trạng sử dụng kháng sinh.
Chất cấm trong chăn nuôi hoặc dùng để chế biến thực phẩm.
Đang diễn ra ngày càng phổ biến ở nước ta.
Đây là thói quen thường xuyên được áp dụng để tăng năng suất.
Nhưng người nuôi trồng gần như không hề biết cách dùng.
Cũng như những hệ lụy từ việc làm này.
Với trang trại có đến hàng nghìn con gà như thế này.
Nhưng ông Phan Tiến Hùng mới chỉ sử dụng chất kháng sinh.
Trong chăn nuôi bằng chính kinh nghiệm chăn nuôi lâu năm của mình.
Chứ chưa bao giờ thực sự được hướng dẫn cách sử dụng.
Để đạt hiệu quả và đảm bảo chất lượng sản phẩm chăn nuôi. Sử dụng kháng sinh và để quản lý dịch bệnh của đàn gà.
Trong chăn nuôi thì phải tự học, học ở trên mạng hoặc của anh em. Tôi ở đây là đa.
Tại hội nghị tổng kết đợt cao điểm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong lĩnh vực nông nghiệp diễn ra đầu tháng 3 vừa qua.
Các cơ quan chức năng công bố đã có
Trên 5.048 mẫu thủy sản vi phạm các chỉ tiêu về.

Kháng sinh cấm vượt giới hạn cho phép.
Những con số thống kê cũng cho thấy.
Hiện có đến 50% thuốc kháng sinh trên thế giới.
Đang bị lạm dụng, dùng trong nông nghiệp.
Đặc biệt trong chăn nuôi để tăng năng suất nuôi trồng.
Phải nói rằng như vậy đã một thời gian dài.
Chúng ta cũng buông lỏng việc này.
Hoặc chúng ta đã có kiểm soát.
Nhưng thực sự cái kiểm soát cũng không triệt để.
Cho nên là tình trạng lạm dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi.
Mà có.
Một thời gian chúng ta làm chặt đi.
Thì như vậy là đã hạn chế đi.
Nhưng khi mà các cơ quan chức năng.
Bắt đầu là buông lỏng một chút.
Thì bắt đầu lại bùng lên.
Việc sử dụng kháng sinh bừa bãi.
Tiềm ẩn nguy cơ đem đến rủi ro cao cho chính vật nuôi.
Gây ra tình trạng nhờn thuốc.
Và rất khó chữa trị khi vật nuôi mắc bệnh.
Bên cạnh đó.
Những sản phẩm chăn nuôi có dư lượng chất kháng sinh cao.
sẽ tăng năng suất nuôi
Xấu đến sức khỏe người sử dụng.
Trong chăn nuôi và trong nuôi trồng thủy sản của chúng ta.
Có hiện tượng lạm dụng kháng sinh.
Và cái điều đó.
Cũng rất là nguy hiểm cho sức khỏe của nhân dân.
Ăn nhiều kháng sinh.
Sẽ dẫn đến là bị nhờn kháng sinh.
Và khi mắc bệnh là chữa chạy rất khó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xác định.
Tiếp tục đưa kiểm soát chất cấm trong chăn nuôi.
Vào chương trình trọng điểm.
Đồng thời kháng sinh cấm trong nuôi trồng thủy sản.
Thuốc bảo vệ thực vật nhập lậu.
Thuốc bảo vệ thực vật giả.
Phân bón giả.
Cũng là những việc được lưu ý.
Bộ trưởng Cao Đức Phát đã cam kết.
Vấn đề tuyên chiến với kháng sinh.
Phải làm như với chất cấm trong chăn nuôi.
Và phải có chuyển biến trong những tháng tới.
Hy vọng với sự quyết liệt của ngành nông nghiệp.
Sức khỏe và tính mạng của người tiêu dùng.
Sẽ được bảo vệ bằng thực phẩm an toàn.
Một chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Mùa xuân gia đình biển đảo.
Sẽ diễn ra vào tối ngày mai, ngày 9 tháng.
Bốn tại Hà Nội.
Đây là chương trình đặc sắc do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với một số đơn vị tổ chức. Báo.
Thưa quý vị.
Giàn khoan Hải Dương 981 của Trung Quốc.
Đã đi vào vùng biển ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ.
Từ tối ngày 3 tháng 4.
Kiên quyết phản đối diễn biến này.
Việt Nam đã trao công hàm phản đối.
Và yêu cầu Trung Quốc hủy bỏ kế hoạch khoan giếng.
và rút ngay giàn khoan hải dương chín trăm tám mươi một
Đây cũng là tâm điểm trên các số báo ra ngày hôm nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Ông Lê Hải Bình cho biết.
Theo thông tin từ các cơ quan chức năng Việt Nam.
Từ tối ngày 3 tháng 4 năm 2000.
Giàn khoan Hải Dương 981 của Trung Quốc.
Đã di chuyển đến vị trí trong khu vực.
Ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ.
Mà Việt Nam và Trung Quốc đang tiến hành đàm phán phân định.
Vào chiều ngày 5 tháng 4.
Đại diện Bộ Ngoại giao Việt Nam đã gặp.
Đại diện Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Để trao công hàm phản đối.
Báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Cũng có bài ghi nhận ý kiến của ông Lê Hải Bình nêu rõ.
Việt Nam kiên quyết phản đối.
Và yêu cầu Trung Quốc hủy bỏ kế hoạch khoan giếng.
và rút ngay giàn khoan hải dương chín trăm tám mươi tám
Ra khỏi khu vực này.
Không có thêm các hành động đơn phương làm phức tạp thêm.
thưa quý vị từ tháng mười hai năm hai nghìn mười năm
Thông tư 54 2015.
Của Bộ Công an.
Về đăng ký xe mô tô điện, xe máy điện.
Có hiệu lực thi hành.
Vậy mà cho đến nay.
Đã sau hơn 4 tháng triển khai thực hiện.
Thì cả nước mới có hơn 150.000 xe máy điện.
Được đăng ký biển số thành công.
Đây là con số quá nhỏ.
So với hàng triệu xe đang lưu hành trên cả nước.
Được biết là.
Được sự hỗ trợ của các ngành chức năng.
Thực hiện việc đăng ký hoàn toàn dễ dàng và miễn phí.
Mong rằng phóng sự sau đây.
Sẽ là thông điệp nhắc nhở những ai chưa làm đăng ký.
Sẽ thực hiện ngay thủ tục cần thiết này.
Cho phương tiện của mình.
Thủ tục nhanh chóng thuận lợi.
Đó là suy nghĩ của nhiều người.
Khi đăng ký xe máy điện.
Bởi theo thông tư 54 của Bộ Công an.
Việc triển khai đăng ký xe máy điện.
Sẽ được miễn hoàn toàn các lệ phí cho đến ngày 1 tháng 7.
Tuy nhiên cũng có nhiều cá nhân.
Do chưa nắm rõ luật.
Nên việc đăng ký cũng gặp không ít khó khăn.
Hiện tại là đăng ký.
Ở đây là tôi đến đăng ký là.
Không có bất cứ một loại phí nào cả.
Mà đến đây cán bộ làm thủ tục.
Hướng dẫn cho làm rất nhanh chóng.
Em mua cách đây hơn một năm.
Và hôm nay em đăng ký.
Bởi vì là đợt trước em.
Trường em có cho đăng ký.
Nhưng mà không đúng.
Quận ở đấy nên là người ta không làm cho.
Thế là hôm nay em mới đi.
Điểm đăng ký xe của công an quận Hoàn Kiếm.
Tại 90 Trần Quang Khải, thành phố Hà Nội.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Đã có hơn 600 trường hợp đã đăng ký.
Tuy nhiên, lượng xe đến đăng ký không nhiều.
Nếu so với số lượng xe máy điện.
Đang có trên địa bàn quận.
Đăng ký ở thực tế.
Ở cái địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Thì cũng có một phần nào đó.
người ta cũng chấp hành hết
điểm đăng ký
điểm đăng ký ở thực tế
Cơ bản là cũng tương đối là đầy đủ.
Số lượng người ta đến đăng ký hết.
Thế nhưng nó lại phụ thuộc.
Ở cái yếu tố là những thành nhân nhân dân.
Thuộc diện KT2 đi.
Những người ta không ở địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Người ta lại lấy hộ khẩu ở Hoàn Kiếm.
Nhưng người ta lại ở địa bàn khác.
Cho nên công tác mà điều tra cơ bản.
Nắm bắt cụ thể.
Cái số lượng này thì cũng không thể đáp ứng được.
Cũng tại một điểm đăng ký xe máy điện khác.
Tại công an quận Long Biên.
Theo thống kê của đội cảnh sát giao thông trật tự.
Phản ứng nhanh.
Tính đến 31 tháng 3.
Toàn quận đã có gần 1.000 trường hợp.
Có xe máy điện đến đăng ký.
Chiếm khoảng 1/4 số xe máy điện trên địa bàn.
Đặc biệt, sau một thời gian triển khai.
Lực lượng chức năng đã gặp không ít.
Những khó khăn trong quá trình đăng ký.
Chúng tôi thấy là.
Trong dân còn rất nhiều.
Đối với địa bàn quận Long Biên.
Còn khoảng từ 3.000 đến 3.500 xe máy điện.
Nó có một cái khó khăn.
Đối trong công tác đăng ký xe máy điện.
Là cái xe mua trước đây.
Về cái số máy số khung.
Có cái có.
Có cái không.
Có cái là không có cả số máy số khung.
Mà có cái thì lại rất là mờ.
Đối với những số xe mà không có số khung số máy.
Thì chúng tôi khi vào máy.
Chúng tôi vẫn phải cấp tạm một cái số khung số máy.
Sau đó để có cái biển cho nhân dân đi.
Nhưng khi có nhân dân biển có biển.
Cho nhân dân đeo vào xe.
Thì lúc đó chúng tôi phải đề xuất đóng số.
Đóng số theo cái biển số đó.
Để quản lý.
Theo quy định.
Việc đăng ký xe máy điện miễn phí.
Sẽ tiếp tục được triển khai.
Từ nay đến hết ngày.
để đến hết ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Xe mô tô, xe máy điện.
Khi đăng ký.
Sẽ phải đóng thuế trước bạ, lệ phí.
Và những xe không đăng ký.
Sẽ bị xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Do đó, trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Cũng đề nghị nhân dân tiếp tục mang phương tiện.
Tới các điểm đăng ký.
Để hoàn thành thủ tục đăng ký.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, có thể thấy các cán bộ công an.
Đã tạo mọi điều kiện và tận tình giúp đỡ người dân.
Hoàn thành nhanh chóng thủ tục đăng ký xe máy điện.
Riêng đối với bộ phận học sinh sinh viên.
Để không làm ảnh hưởng đến lịch học trên lớp của các em.
thì từ ngày mười tháng bốn năm hai nghìn mười sáu
đến ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Và công an các địa phương trong toàn tỉnh.
Đã tổ chức tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe máy điện.
Cho nhân dân.
Vào tất cả các ngày Chủ nhật hàng tuần.
Từ ngày 6 tháng 12 năm 2015.
Đến ngày 22 tháng 3 năm 2016.
Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã giải quyết đăng ký cấp biển số.
Cho 4.400 trường hợp xe máy điện.
Nâng tổng số xe máy điện đã làm thủ tục đăng ký.
Từ trước đến nay lên hơn 5.000 xe.
Tuy nhiên trên địa bàn tỉnh.
Vẫn còn nhiều xe máy điện tham gia giao thông.
Chưa làm thủ tục đăng ký xe theo quy định.
Đối tượng điều khiển chủ yếu là học sinh, sinh viên.
Những trường hợp làm thủ tục đăng ký xe điện.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Được miễn lệ phí trước bạ.
Miễn lệ phí đăng ký xe.
Và không bắt buộc phải có giấy tờ nguồn gốc.
Có chứng từ mua bán.
kể từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn mười sáu
Các trường hợp xe mô tô điện, xe máy điện.
Lưu hành trên đường không làm thủ tục đăng ký.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với mức phạt tiền từ 300.000 đồng.
Đến 400.000 đồng.
Tạm giữ xe 7 ngày.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thủ đô.
Đồng thời góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông trong khu vực thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Hà Nội đã triển khai kế hoạch.
Tăng cường công tác kiểm tra xử lý xe ô tô.
Vận chuyển hành khách.
Hoạt động dưới hình thức xe hợp đồng.
Xe taxi dù vi phạm luật giao thông đường bộ.
Sau thời gian thực hiện kế hoạch.
Công an thành phố Hà Nội vừa tổ chức hội nghị sơ kết công tác này.
Tính từ ngày 26 tháng 3.
Đến ngày 4 tháng 4 năm 2016.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Hà Nội.
Đã kiểm tra xử lý hơn 11.000 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 2 tỷ đồng.
Tạm giữ 450 phương tiện.
Hơn 4.000 bộ giấy tờ.
Tước giấy phép lái xe năm.